Di chuyển nhưng tốc độ thì sẽ chậm lại khoảng 15 đến 20 km một giờ và có khả năng mạnh thêm. Đến 13 giờ ngày 29 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông của huyện đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ và giật tới cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, trong ngày hôm nay vùng nguy hiểm trên Biển Đông, vùng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Là khu vực phía Bắc vĩ tuyến 14,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 115,5 độ Kinh Đông.
Riêng khu vực phía đông của khu vực Bắc Biển Đông sẽ có mưa bão, gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật tới cấp 10 khiến cho biển động rất mạnh.
Các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Không chỉ gây thời tiết xấu trên các vùng biển, sự xuất hiện của bão Podun chính là tác nhân.
Làm cho gió mùa Tây Nam ở khu vực phía Nam hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế mà chiều tối và đêm nay, mưa rông sẽ gia tăng lên mức nhiều nơi.
Trong đó khả năng cao là khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Và các tỉnh Kon Tum, Gia Lai của khu vực Tây Nguyên sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay cũng giảm nhẹ, phổ biến mức nhiệt từ 28 đến 30 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và trong khoảng từ 30 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ.
Cảnh báo mưa rông về chiều tối cũng được đưa ra đối với các tỉnh miền Trung.
Tuy nhiên thì mức độ chưa nhiều và chủ yếu chỉ xảy ra ở một vài nơi với lượng không nhiều.
Trong khi đó ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay.
Phổ biến ở mức từ 32 đến 35 độ cho khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Và sẽ cao hơn trong khoảng từ 34 đến 36 độ cho khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, dự báo trong ngày hôm nay Bắc Bộ vẫn tiếp tục chịu sự chi phối.
Của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Vì thế mà trong ngày vẫn duy trì trạng thái nhiều mây, có lúc có mưa xen lẫn với những khoảng nắng gián đoạn.
Những cơn mưa sẽ tập trung nhiều hơn trong thời gian chiều tối, đêm và sáng sớm.
Đặc biệt đối với khu vực vùng núi sẽ có những điểm xuất hiện mưa vừa.
Thậm chí là mưa to kèm theo với rông xét và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.